Trước tình trạng nhiều nơi thiếu máu dự trữ trong hai ngày 16 và 17 tháng 4.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh.
Và Trung tâm Truyền máu khu vực Chợ Rẫy tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện năm 2019.
Công an tỉnh Đồng Nai được đánh giá là một trong những đơn vị đi đầu.
Trong việc tích cực tham gia hiến máu tình nguyện trên địa bàn tỉnh.
Toàn bộ khoảng 1.100 đơn vị máu thu được từ chương trình sẽ được trung tâm truyền máu khu vực Chợ Rẫy.
Cung cấp cho các bệnh viện phục vụ nhu cầu cấp cứu và khám chữa bệnh.